Tỉnh Quảng Trị đã xây dựng chỉ dẫn địa lý, nhãn hiệu chứng nhận, nhãn hiệu tập thể và nhãn hiệu thông thường cho hơn 55 mặt hàng nông thủy sản trên địa bàn.